Vào lúc 8 giờ 30 phút ngày hôm nay, ngày 24 tháng 12, khoa truyền nhiễm Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Lắk đã tiếp nhận 21 trường hợp vào điều trị trong tình trạng nôn ói, tiêu chảy nhiều lần và mệt mỏi.
Sau khi tiếp nhận thì các bác sĩ tiến hành thăm khám và chuẩn đoán nguyên nhân ban đầu là do bị ngộ độc thức ăn.
Các bệnh nhân được đưa đến cấp cứu đều là nữ tu đang học trong tu viện Nữ Vương Hòa Bình nằm trên đường Xô Viết Nghệ Tĩnh, thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo phụ trách cộng đoàn của tu viện, trước đó vào khoảng 7 giờ ngày 23 tháng 2, tu viện cử người đi mua 41 bánh mì kẹp thịt tại một cửa hàng trên đường Đào Duy Từ.
Bữa ăn có 41 người, ngoài bánh mì kẹp thịt còn uống thêm sữa.
Đến khoảng 9 giờ 45 phút cùng ngày, một số người bắt đầu có biểu hiện buồn nôn, rồi nôn ói liên tục và tiêu chảy.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, Chi cục Vệ sinh An toàn thực phẩm tỉnh Đắk Lắk và Trung tâm Y tế thành phố Buôn Ma Thuột đã tiến hành điều tra xác định nguyên nhân.
Đồng thời, Chi cục Vệ sinh An toàn thực phẩm tỉnh cũng đã lấy mẫu bệnh phẩm của các bệnh nhân gửi đi xét nghiệm tại Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh để làm rõ nguyên nhân ngộ độc.